Suốt nhiều năm qua, từ khi làm chủ tịch Hội nạn nhân chất độc da cam huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, cho đến khi về nghỉ hưu.
Cựu chiến binh Đại tá Nguyễn Đình Lộc đã luôn tự nhắc nhở mình như thế.
Trở về lành lặn sau gần 20 năm cầm súng chiến đấu ở nhiều chiến trường.
Tưởng rằng người lính già sẽ an yên sống những ngày tháng tự do và hạnh phúc.
Thế nhưng khi chứng kiến những cảnh đời đau thương.
Bởi di chứng chất độc da cam sau chiến tranh, người cựu binh này đã không thể yên lòng.
Quá trình chiến đấu thì hy sinh mất mát rất lớn. Mà trong đó bây giờ mình mặc may mắn trở về, cả đồng chí được may mắn trở về, nhưng mà cái hậu quả để lại cho các đồng chí là quá đau khổ. Từ đó giấy dắt trong bản thân tôi, nên có những gia đình đến ba bốn cháu là trong phốc phốc năm rồi không biết gì cả. Đấy, nói thật đấy, cho nên về là nghỉ vào cái là không cầm được nước mắt rồi.
Từ đó, với quan điểm sống là tận tâm và chính trực.
Đại tá Nguyễn Đình Lộc đã dốc hết sức lực, trí tuệ, tình cảm của mình.
Để xoa dịu nỗi đau da cam cho đồng đội và con em họ ngay tại quê hương.
Chị Nguyễn Thị Oanh sinh ra đã mang trên gương mặt khối u do di chứng của chất độc da cam.
Truyền sang từ người sinh thành ra mình.
Bố chị, ông Nguyễn Văn Hóa, từng là chiến sĩ thuộc Trung đoàn 271.
Một thời chiến đấu anh dũng bảo vệ thành cổ Quảng Trị.
Mẹ chị Oanh là nữ thanh niên sung phong trong tiểu đội 10 cô gái.
Ở ngã ba Đồng Lộc.
Trải qua một thời lửa đạn, gia đình chị giờ đây sống trong căn nhà.
Mà hàng xóm vẫn gọi tên là nhà chị Dậu.
Không riêng chị Oanh, sáu anh chị em còn lại đều mang di chứng.
Của thứ chất độc tai quái và đầy ác nghiệt đó.
Cuộc sống với chị và gia đình đã có lúc đi đến tuyệt vọng. Bạn đồng trang lứa thì lại bình thường, mình lại có một khối u trước mặt thì mình cũng lại tự ti, nhiều khi cũng thấy.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Những bước chân của người lính già vẫn bền bỉ đến với các gia đình nạn nhân chất độc da cam.
Trên địa bàn huyện, huy động từ các cá nhân, đơn vị, tổ chức được 9 tỷ 178 triệu.
Giúp đỡ họ vươn lên trong cuộc sống.
Tất cả những việc làm đó, ông Lộc chỉ làm với một lẽ giản đơn. Không có cái tâm, có cái tình thương đó thì không bao giờ mà làm được.